Liên quan đến vụ cháy tại tổ hợp Casino Paris Resort Grand Diamond City, miền Tây Bắc Campuchia.
Các cơ quan đại diện Việt Nam tại Vương quốc Campuchia đang tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng sở tại.
Theo dõi sát diễn biến vụ việc để thực hiện công tác bảo hộ công dân trong trường hợp cần thiết.
Và hiện thì vẫn chưa có thông tin về thương vong của người Việt trong vụ cháy này.
Trong ngày 30 tháng 12, lực lượng chức năng Campuchia vẫn tiếp tục triển khai công tác cứu hộ.
Quân đội Campuchia đã tăng cường 186 người và hai xe cứu thương di chuyển đến hiện trường vụ hỏa hoạn.
Để phối hợp với lực lượng tại chỗ tiếp tục hoạt động cứu hộ.
Và tính đến thời điểm hiện tại, lực lượng cứu hộ đã phát hiện 25 trường hợp tử vong là công dân Thái Lan và Campuchia.
Song chưa phân biệt cụ thể do công tác giám định pháp y vẫn đang tiến hành.
Trong khi đó, những người được cứu sống đã được chuyển đến một bệnh viện ở gần hiện trường vụ hỏa hoạn.
Và cơ sở y tế khác tại Thái Lan.